Nó tác động rất lớn đến tâm lý của bà con.
Chính vì vậy mục tiêu đặt ra của chúng tôi là phải khẩn trương bằng mọi giá nhanh nhất.
Để mà là truy tìm thủ phạm.
Có thể nói rằng là cái hiện trường ban đầu rất khó trong cái đánh giá.
Bởi vì cái đối tượng nó dựng lên cái hiện trường mà chúng tôi cho rằng là ban đầu đó.
Khả năng nhiều nó là cái hiện trường giả.
Mà cái xác định khó nhất á, là cô này có bị hiếp, hãm hiếp hay không.
Xác định là nạn nhân bị xâm hại tình dục nhưng không phải do quan hệ giao cấu.
Mà cái này là do sử dụng vật tày hay một vật gì đó để thực hiện hành vi đó.
Khi mà chúng tôi tiếp xúc với gia đình.
Thứ nhất là chúng tôi đánh giá là cha của nạn nhân là có thành lập công ty.
Trên việc làm ăn, buôn bán.
Hoặc kinh doanh.
Thì chúng tôi cũng cần phải xem xét lại.
Cái mối quan hệ phức tạp như thế nào, có vấn đề mâu thuẫn hay không.
Cái thứ hai là nạn nhân đang học lớp 10.
Vậy thì cái tuổi mới lớn cũng có những mối quan hệ mà cần phải quan tâm.
Nhưng khi cơ quan điều tra tiến hành giả soát các mối quan hệ làm ăn của cha mẹ bị hại.
Cũng như các mối quan hệ cá nhân của bị hại.
Thì không xác định được chi tiết nào khả nghi.
Hơn nữa, khi khám nghiệm hiện trường.
Các kỹ thuật viên cũng không phát hiện dấu cậy phá cửa.
Từ cửa chính hay cửa phụ.
Dấu vết đường vân thì phần nhiều là do dấu vết của người nhà.
Trên máy tính là có thủ phạm tạo một dòng chữ là cha làm thì con chịu.
Và qua đây, qua kết quả khám nghiệm.
Thì chúng tôi đã nhận định đây là.

Thủ phạm là phải là người quen biết với nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành soát xét toàn bộ khu vực đấy.
Ở phường Thống Nhất.
Từ nhà nạn nhân.
Để soát xét ra phía bên ngoài tất cả.
Để mà sàng lọc các đối tượng.
Rất là nhiều đối tượng nghi vấn đã được.
Nhưng mà vấn đề đó.
Làm sao làm rõ cho được.
Cái thời gian sử dụng của các đối tượng đó.
Để mà loại dần đi.
Đây là một cái việc mà làm.
Cực kỳ khẩn trương.
Ngày cả đêm.
Các trinh sát.
Và điều tra viên phải đi vào cuộc.
Các điều tra viên tiếp tục khai thác.
Những người quen của gia đình bị hại.
Xem có được manh mối nào khả nghi nữa không.
Ông Trần Châu Hoài Phương nhớ lại một chi tiết.
Vào sáng ngày 7 tháng 7 năm 2010.
Có gọi cho công ty xây dựng Nam Hiếu.
Có nhờ công ty cử nhân viên xuống làm lại.
Ngay cửa thông gió.
Và ông Phương đợi người đàn ông đó.
Xuống đo đạc xong mới đi làm.
Một mũi trinh sát nhanh chóng.
Đi xác minh thông tin nhân viên công ty xây dựng trên.
Xác định đối tượng nghi vấn.
Chính là Nguyễn Văn P.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Cư trú tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Người nhân viên này qua theo dõi.
Không có bất minh thời gian nên được loại trừ.
Tia hy vọng vừa được lóe lên.
Lại tắt ngay tức khắc.
Dữ liệu về vụ án quá ít ỏi.
Nếu không phát hiện ra thủ.

Sẽ có thời gian dài.
Tạo vỏ bọc che giấu.
Và trốn tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Tiếp tục giả soát.
Thì ban chuyên án nhận được một thông tin nghi vấn. Cha của nạn nhân thì có mối quan hệ với một đối tượng cũng thường xuyên kêu đến để sửa máy vi tính, và trước khi quen đối tượng này thì là thông qua một cô nhân viên là bạn gái.
Thường xuyên qua lại.
Thì chúng tôi đặt vấn đề đến đối tượng này.
Và đối tượng này cũng có hiểu biết.
Mặt công nghệ thông tin.
Tôi có trực tiếp mời anh Hoàng.
Mời bố của nạn nhân lên.
Ban đầu anh còn khẳng định là này hiền lắm.
Không làm gì đâu. Phải không?
Các anh làm chứ cẩn thận chứ.
Sợ là nó oan sai cho người này.
Cơ quan điều tra xác minh nhanh lý lịch.
Của Nguyễn Thiên Kim thì được biết.
nguyễn thiên kim sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú khu phố 3.
Tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai.
Nghề nghiệp sửa máy vi tính.
Trình độ học vấn 12/12.
Tiền án tiền sự chưa có.
Chiều hôm đó đó.
Nói chung là sau khi các đồng chí báo cáo đó.
Cũng chưa thể khẳng định.
Chưa thể khẳng định.
Nhưng phải nói rằng.
Cái dấu hiệu nghi vấn.
Đối với đối tượng này.
Nó đã trở thành.
Đối tượng số 1.
Tôi nhớ lại trong quá trình chỉ đạo vụ án này.
Thì đồng chí đội trưởng Biên Hòa.
Công an đội trưởng hình sự công an Biên Hòa.
Có nói trong cuộc họp.
Ý là.
Cái nhà thờ này đó.
Trước đây có xảy ra một vụ mất tích.
Của một phụ nữ.
Đó là thông tin ban đầu chỉ có vậy thôi.
Gần 2 tháng trời.
Chị Võ Thị Hồng Thạnh mất tích.
Khi đi nhà thờ tại phường Ngũ Hòa.
anh bùi văn hữu sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Sáu là chồng của chị Thạnh.
Đã cùng phối hợp công an thành phố Biên Hòa.
Tìm kiếm xác minh ở rất nhiều nơi.
Kể cả nguyên quán tại Quảng Nam của chị Thạch.
cũng như bà con gần xa.
Nhưng đều không có bất cứ manh mối khả quan.
Gọi điện thoại á.
Vợ nó không có bắt máy.
Máy điện thoại nó bị tắt nguồn.
Rồi em có chạy lên trên này em tìm vợ.
Nhưng mà nhà thờ đóng cửa lại hết.
Không có ai ở đây hết.
Thì em mới chạy vô trong nhà.
Anh vợ á thì em tìm.
Nhưng mà ông anh vợ nói là.
Giờ em không có vô đây.
Rồi ở nhà mới chia nhau đi tìm.
Cho tới 6 giờ rưỡi.
Thì em mới ra ngoài.
Ở chỗ nhà thờ á, em gặp Kim, Nguyễn Thiên Kim á.
Thì em hỏi thằng Kim là sự việc nó làm sao.
Kim nó nói là.
Có một người nữ nói giọng ở miền Trung á.
Nói là ở đây có phải hội thánh.
Tin Lành Bửu Hòa không?
Thì Kim nó nói phải. Thì.
Người đó nói là cho em gặp chị Hạnh.
Thì kim nó lên nó.
Nói với lại vợ em là.
Có ai nói điện thoại ở dưới.
Thì vợ em xuống nghe là.
Em bị mất tích luôn từ lúc này.
Khi mà chị này bị mất tích.
Thì tất cả những cuộc điện thoại.
Đều là có thông báo về cho gia đình.
Là em đang ở đây vì lý do.
Gia đình không thể về được.
Và gia đình cũng phải thông cảm.
Rất nhiều, nhưng mà khi hỏi đến về mối quan hệ.
Của vợ chồng thì cảm thấy nó rất là bình thường.
Không có cái gì lục đục.
Mà muốn điều tra vụ án thì chúng ta phải xác định được.
Cái vụ án gì để tiến hành điều tra.
Còn nếu mà vụ mất tích thì chúng ta chỉ.
Thực hiện cái biện pháp truy tìm người mất tích.
Thì nó phạm vi của nó điều tra.
Thì nó khác hẳn với một vụ án hình sự đã xảy ra.
Cái thứ hai nữa.
Là chúng ta chưa tìm được.
Là nạn nhân sống hay chết.
Cho nên cái việc điều tra rất rất là khó.
Ba nữa là quan trọng nhất.
Là cái gia đình này.
Là nó nằm ngay trong khuôn viên.
Của cái thánh Tin Lành.
Mà một nơi uy tín về.
Tôn giáo cho nên là đụng đến thì.
Rất là khó khăn.
Vì những lý do đó mà ban chuyên án.
Phải tính toán lại, một mặt tiếp tục.
Theo dõi đối tượng Nguyễn Thiên Kim.
Mặt khác cử lực lượng trinh sát.
Truy tìm dấu vết vật chứng của vụ án.
Ban chuyên án nhận định.
Đối tượng có khả năng sẽ cần tiền.
Nên sẽ mang tăng vật của vụ án đi tiêu thụ.
Và đó là laptop.
Và một số đồ trang sức.
Chúng tôi rà soát trên địa bàn.
Khả năng đối tượng sẽ đến.
Cầm cố hoặc là đem đi mua.
Đem đi bán.
Để lấy tiền tiêu xài.
Thì qua rà soát trên địa bàn.
Thì phát hiện được một tiệm.
Đang sửa cái máy tính.
Là trùng khớp với đặc điểm.
Với tài sản.
Mất trong nhà nạn nhân.
Qua đó chúng tôi xác định được.
Cái người đem điện thoại.
Đem laptop đến sửa.
Đó là cái mấu chốt vụ án.
Có được thông tin trên.
Ban chuyên án đã ra quyết định.
Bắt khẩn cấp Nguyễn Thiên Kim.
Tại cơ quan điều tra.
Suốt 3 tiếng đồng hồ.
Kim tỏ ra rất lầm lì.
Y nói với điều tra viên là mình bị oan.
Nhất quyết không khai nhận.
Đối tượng rất là quanh co.
Xong một hồi mình giải thích.
Các vật chứng.
Kể cả đưa cho.
Đối.
Là cái.

Mà cũng đối tượng vẫn còn quanh co.
Vẫn là khai báo.
Rất là chưa trung thật.
Tôi trực tiếp vào phòng để mà gặp.
Để đánh giá lại.
Cái vụ án.
Và chính lời khai cậu ấy.
Nói với cậu ấy rằng.
Việc của mình làm.
Nó rất là nguy hiểm.
Gây đến những cái chuyện hậu quả.
Dám làm thì dám chịu.
Sự thật như thế nào?
Thì cháu nên nói ra.
Những việc của mình làm.
Cho nó nhẹ đi.
Kiên trì đấu tranh vài giờ liền.
Cuối cùng Nguyễn Thiên Kim đã thú nhận hành vi.
Giết cháu Trần Châu Kim Phúc để cướp tài sản.
Kim học đến năm ba.
Trường Đại học Lạc Hồng thì bỏ học.
Cha Nguyễn Thiên Kim là mục sư.
Sống trong nhà thờ tại phường Bửu Hòa.
Từ nhiều năm nay.
Do có quen biết.
Với những người trong gia đình.
Và biết ban ngày.
Vợ chồng ông Phương đi làm.
Chỉ còn cháu Phúc.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn ở nhà một mình
Nên Kim đón xe ôm đến nhà ông Phương.
Cháu Phúc thấy Kim là người quen.
Đến sửa máy tính đã mở cửa cho vào.
Trong lúc Phúc đang ngồi ghế khởi động máy.
Từ phía sau, Kim dùng dây điện xiết cổ Phúc đến tắc thở.
Để đánh lừa cơ quan điều tra là vụ hiếp dâm.
Hắn lạnh lùng xuống nhà bếp lấy dao lên tạo hiện trường giả.
Kim qua phòng ngủ của vợ chồng anh Phương.
Lục lọi lấy một số tài sản.
Tổng trị giá 30,8 triệu đồng.
Và tẩu thoát cho đến khi bị bắt.
Yêu cầu cậu đó lấy miếng giấy.
Để tấm giấy để cậu viết ra.
Những cái hành vi của cậu đó.
Thì tôi mới nhớ lại.
Cái báo cáo của.
Sách dưỡng thai, chị vào đó lấy sách đọc để tìm hiểu mà nuôi con. Trong lúc chị Thạnh đang đọc sách.
Hắn đã dùng dây điện xiết cổ.
Giết và cướp tài sản.
Đợi đến tối.
Hắn đem xác chị Thạnh bỏ xuống giếng.
Cách phòng chỉ vài mét.
Để tránh gia đình phát hiện mùi hôi.
Cứ 2 ngày.
Kim đổ thuốc tẩy xuống giếng để khử mùi.
Do vậy, suốt gần 2 tháng liền.
Người trong nhà không hề hay biết.
Từ lời khai này.
Cơ quan công an tiến hành mở lắp giếng.
Đưa thi thể nạn nhân Võ Thị Hồng Thạnh.
để khám nghiệm tử thi
Khám nghiệm tử thi.
Kết quả khám nghiệm cho thấy.
Chị Thạnh chết do bị xiết cổ.
Hung khí là sợi dây điện.
Nạn nhân có thai khoảng 5-6 tháng tuổi.
Đáng sợ là sau những hành động nhẫn tâm.
Kim vẫn giữ thái độ bình tĩnh.
Hết sức lạnh lùng khi đối diện.
Và kể lại hành vi của mình.
Từ dựng hiện trường giả nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Và khi thực hiện hành vi giết người xong.
Kim còn quay lại hiện trường để xóa dấu vết.
Và di chuyển bằng nhiều phương tiện.
Hòng qua mặt các điều tra viên, trinh sát viên.
Trả lại cho họ cái sự bình yên. Trước đó tại phiên sơ thẩm.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên tử hình.
Với Nguyễn Thiên Kim.
Về hai tội giết người và cướp tài sản.
Phiên tòa phúc thẩm tại thành phố Hồ Chí Minh.
vào ngày hai mươi ba tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Kim xin tòa giảm nhẹ hình phạt.
Nhưng hội đồng xét xử đã tuyên bác kháng cáo này.
Có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt thì tòa án cấp phúc thẩm cũng đã xem xét và đồng tình với quan điểm xử lý của Viện Kiểm sát cũng như là quan điểm xử lý của hội đồng xét xử sơ thẩm.
Và đã bác kháng cáo và tuyên là y án sơ thẩm.
Thì qua đó chúng ta thấy là cái công tác phối hợp giữa viện kiểm sát và cơ quan điều tra.
Ngay từ ban đầu trong quá trình thu thập tài liệu chứng cứ.
Cũng như quan điểm xử lý là phù hợp, đúng với quy định pháp luật.
Và được sự đồng tình của các cấp tố tụng xét xử.
Cũng như là sự ủng hộ của nhân dân.
Tạo cái niềm tin trong nhân dân trong quá trình đấu tranh xử lý tội phạm.
Hồ sơ vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nguy hiểm.
Của bị cáo Nguyễn Thiên Kim.
Đã phải thi hành bản án tử hình.
Để trả giá cho những hành vi tội ác mà hắn gây ra.
Khép lại cuộc đời của một tên tội phạm máu lạnh khét tiếng.
Từng là nỗi khiếp sợ của nhiều người dân thành phố Biên Hòa.
Cách đây một thập niên.
Chúng tôi xin được khép lại hồ sơ vụ án này bằng lời nhắn nhủ.
Hãy tránh xa những trò chơi điện tử.
Vì đó có thể là nguyên nhân đẩy con người vào vòng xoáy tội ác.
Và kết cục bi thảm là điều dễ xảy ra.